Liên quan đến công tác cứu hộ cứu nạn các ngư dân trên hai tàu câu mực chìm trên vùng biển Trường Sa.
Và đêm qua, lực lượng chức năng cùng ngư dân xuyên đêm tìm kiếm và cùng tham gia còn có một máy bay và một tàu nước ngoài.
Hiện còn 13 ngư dân trên hai tàu vẫn đang mất tích.
Đến 24 giờ, tàu cảnh sát biển 8002 và hai tàu kiểm ngư tiếp cận.
Mặc dù nỗ lực tìm kiếm nhưng đến 4 giờ sáng nay vẫn chưa phát hiện được ngư dân nào.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào lúc 19 h 30 phút ngày 16 tháng 10, tàu cá QNA 90129 TS do ngư dân Lương Văn Viên trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng, hành nghề câu mực tại vùng biển Trường Sa của Việt Nam.
Đang hành nghề thì tàu bị lốc xoáy đánh chìm.
Một vụ chìm tàu khác xảy ra vào lúc 1 giờ ngày 17 tháng 10.
Tàu cá QNA 900927 đang hoạt động cách bờ biển thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khoảng 240 hải lý và cách đảo Song Tử Tây khoảng một trăm.
Hải lý thì bị sóng đánh chìm.